Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử đối với bị cáo Đỗ Ngọc Khánh.
Trú tại huyện Kim Thành về tội giết người.
Theo cáo trạng, để có tiền trả nợ, tối ngày 12 tháng 1 năm 2023, Khánh phát hiện anh Đỗ Văn Thịnh.
Đang ngồi câu cá tại bờ sông An Thành, Khánh đã dùng gạch đập vào đầu khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau đó đối tượng tiếp tục sử dụng dao cứa vào cổ khiến nạn nhân tử vong.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Đỗ Ngọc Khánh tử hình về tội giết người.
4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng hợp hình phạt phải chấp hành là tử hình.